Nối tiếp thành công của giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân năm 2023.
Với mục tiêu tạo ra một sân chơi ý nghĩa, hấp dẫn cho các tay vợt trẻ.
Giải vô địch bóng đàn quốc gia báo Nhân dân năm nay diễn ra từ ngày 31 tháng 5.
Đến ngày 7 tháng 6 năm 2024 tại nhà thi đấu thể thao tỉnh Khánh Hòa.
Trong niềm phấn khởi chung của bộ môn bóng bàn Việt Nam.
Giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân là giải đấu đỉnh cao hàng năm.
Có uy tín và truyền thống 42 năm qua, được tổ chức theo chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Từ năm 1983 đến nay. Năm nay, giải đấu hứa hẹn đem đến những bất ngờ và kịch tính.
Khi tiếp tục có sự tham gia của nhiều cây vợt xuất sắc và các cây vợt trẻ đầy tiềm năng.
Giải đấu năm nay sẽ thu hút tất cả những tay vợt mạnh của bóng bàn trên cả nước.
Trong đó có những gương mặt rất là xuất sắc thi đấu nổi trội như là đôi mà Đinh Anh Hoàng và Mai Ngọc.
Ở SEA Games 32, đoạt được cái tấm huy chương vàng đầu tiên ở nội dung đô nam nữ.
Tôi cho rằng là với một cái giải đấu mà hứa hẹn nhiều sự hấp dẫn cùng với những cái vận động viên.
Mà đã từng có tên tuổi, làm nên tên tuổi giới bóng bàn Việt Nam mà bây giờ chuyển.
Công tác huấn luyện như là Tuấn Quỳnh hay là Quang Linh thì chắc chắn là giải đấu sẽ rất là hấp dẫn.
Và thu hút được sự tham gia của đông đảo người xem.
Gần 200 vận động viên đến từ 18 đoàn chuyên nghiệp của các tỉnh, thành phố, ngành, doanh nghiệp.
Trên toàn quốc tham gia giải đấu năm nay. Bên cạnh đó là sự góp mặt của các đoàn bóng bàn mới.
Là đoàn Bà Rịa Vũng Tàu, Nghệ An, Tham City. Điều này tạo ra sự cạnh tranh cao giữa các vận động viên.
Tham gia thi đấu, ban tổ chức cũng có nhiều sự đổi mới khi quyết định nâng mức thưởng dành cho 32 giải thưởng.
Cao hơn kỳ giải năm 2023. Ngoài ra, việc truyền thông trên các nền tảng mạng xã hội là một nét mới.
Để khán giả có thể theo dõi mọi diễn biến của giải đấu cũng như thành tích của các vận động viên.
Chúng tôi đã thành lập riêng một cái bộ phận truyền thông xã hội của giải đấu.
Chúng tôi sẽ kết hợp với một số những cái đơn vị truyền thông xã hội đã từng gắn bó nhiều năm với cả báo Nhân dân.
Chúng tôi hy vọng rằng là cái việc truyền thông xã hội đây nó sẽ được tiến hành một cách bài bản.
Có tính liên kết, tính lan tỏa, có tổ chức và bạn đọc sẽ, người xem sẽ nhận được những cái thông tin.
Cập nhật nhanh nhất, chính xác nhất và hấp dẫn nhất.
Giải đấu cho thấy sự phát triển mạnh mẽ của bóng bàn đỉnh cao và phong trào bóng bàn Việt Nam.
Góp phần khích lệ những tài năng trẻ tiếp tục phát triển và đưa bóng bàn Việt Nam lên một tầm cao mới.